Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Thiên, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại khu phố Minh Tân 3, thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong.
Về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Cụ thể vào ngày 3 tháng 4, tại một cơ sở kinh doanh massage trên địa bàn thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong.
Qua kiểm tra, công an thị trấn Phan Rí Cửa phát hiện trên người đối tượng Nguyễn Văn Thiên đang tàng trữ một khẩu súng và 6 viên đạn.
Khai thác nhanh, đối tượng khai nhận đã mua khẩu súng này của một người không rõ lai lịch qua Facebook với giá 5 triệu đồng.
Công an thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong đã bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho cơ quan điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Được biết, đối tượng Thiên đã có một tiền án về tội tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Và hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.